Chiều ngày 15 tháng 7, đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm đã có buổi làm việc tại trường tiểu học Lê Văn Tám, quận Tân Phú.
Về tình hình thực hiện nghị quyết số 88 2014 QH13 và nghị quyết số 51 2017 QH14 của Quốc hội.
Về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Tại buổi làm việc, đoàn giám sát nghe các báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận.
Và trường tiểu học Lê Văn Tám về thực hiện đổi mới sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Theo đó, phòng đã triển khai, công khai đầy đủ các văn bản chỉ đạo về tổ chức lựa chọn sách giáo khoa của bộ, sở.
Và Phòng Giáo dục và Đào tạo tổ chức hướng dẫn quy trình lựa chọn sách giáo khoa cho trường tiểu học.
Việc đổi mới chương trình sách giáo khoa đòi hỏi các trường cần chuẩn bị đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý cơ sở giáo dục phổ thông.
Trong đó, việc tập huấn để giáo viên có đủ điều kiện giảng dạy theo chương trình mới là rất quan trọng.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận đề xuất phương án hỗ trợ trợ giá cho đối tượng gia đình chính sách, hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm tổng hợp ý kiến, kiến nghị, đề xuất giải pháp với các bộ ngành liên quan và báo cáo Quốc hội trong thời gian tới.